Tại điểm bán xăng dầu đã dừng hoạt động trên địa bàn xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã xảy ra một vụ nổ khiến một người thiệt mạng và một người khác bị thương nặng.
Nạn nhân thiệt mạng được xác định là ông Trung Thành Vân, 42 tuổi, ở khu dân cư Hòa Bình 2, phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân bị thương là anh Nguyễn Xuân Nhất, 31 tuổi, ở khu 1, thị trấn Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, bị thương tích rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thông tin ban đầu, cửa hàng xăng dầu của anh Hoàng Anh Tuấn trên địa bàn xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng dừng hoạt động từ tháng 7 năm 2000.
Đến sáng ngày 19 tháng 3, anh Tuấn gọi hai người thu mua sắt vụn này để bán hai bồn xăng dầu cũ, mỗi bồn khoảng 10 mét khối.
Khi các nạn nhân dùng đèn khò cắt nắp bồn xăng, cặn xăng ở trong bồn đã bắt lửa, gây nổ khiến hai người văng xa khoảng 10 mét.
Hiện công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng cùng các lực lượng chức năng đang điều tra.
Làm rõ vụ việc.